Giá cà phê, cả Arabica và Robusta đều được dự báo sẽ tăng nhẹ ở thời điểm cuối năm 2020. Giá Arabica dự báo tăng khoảng 3%, trong khi Robusta tăng khoảng 4% so với hiện nay.
dư thừa cà phê toàn cầu dự báo là năm triệu bao năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Tuy nhiên, tiêu thụ cà phê Robusta dự báo sẽ tăng vì lượng mua gia tăng ở các siêu thị.
Giá cacao đã tăng mạnh trong mấy tháng đầu năm 2020 do vấn đề về nguồn cung và đảo chiều giảm sâu kể từ tháng 4.
Và hiện duy trì quanh mức như hồi đầu năm 2018.
Tuy nhiên, giá cacao được dự báo sẽ giảm 10%.
Vào thời điểm cuối năm, việc các nền kinh tế mở cửa chậm chạp do Covid-19.
Cũng sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhu cầu tiêu thụ loại nguyên liệu này.
Dự báo giá cacao ở sàn London cuối năm 2020 sẽ là 1.475 GBP trên một tấn.
Giảm khoảng 10% so với hiện tại và giảm 17% so với cuối năm 2019.
Giá cacao trên sàn New York dự kiến sẽ ở mức 2.200 đô la Mỹ một tấn vào khoảng cuối năm.
2020, giảm khoảng 10% so với hiện nay và khoảng 13% so với cuối năm 2019.
Các chuyên gia dự báo thị trường sẽ dư thừa khoảng 220.000 tấn cacao trong vụ năm 2000.
Số liệu thống kê sơ bộ mới nhất của Tổng cục Hải quan cho thấy.
Trị giá xuất nhập khẩu 7 tháng đầu năm 2020 của khu vực FDI và khu vực trong nước đã có sự đảo chiều.
Trong 7 tháng, tổng giá trị xuất nhập khẩu của doanh nghiệp có vốn.
Đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đạt trên 172 tỷ đô la Mỹ, giảm 5,1%.
Trị giá xuất nhập khẩu của khối doanh nghiệp trong nước là gần 114 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 6,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Thặng dư thương mại hàng hóa của Việt Nam trong 7 tháng đầu năm 2020 đạt 8,39 tỷ đô la Mỹ.
Trong 7 tháng đầu năm 2020, lượng người làm hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp là gần

Theo tính toán của Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội, con số này sẽ tiếp tục tăng.
Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội dự báo.
Số lao động mất việc làm có thể tăng lên khoảng 100.000 người mỗi tháng.
Trung bình chính ở các lĩnh vực như du lịch, hoạt động dịch vụ lưu trú và ăn uống.
Xây dựng, vận tải, chế biến chế tạo. Số doanh nghiệp bị ảnh hưởng sẽ lên đến 70%.
Trong khi số lao động bị ngừng việc, giãn việc, giảm việc có thể lên tới 3,5 đến 5 triệu người.
Trong khi các ngành kinh tế khác đang điêu đứng vì dịch COVID-19.
Thì dịch bệnh lại vô tình trở thành trợ lực để doanh nghiệp đẩy nhanh tiến độ mở rộng hệ sinh thái dịch vụ.
Chinh phục mục tiêu trở thành siêu ứng dụng.
Báo cáo của nhóm đối tác Google cho thấy giá trị thị trường gọi xe công nghệ của Việt Nam.
Đạt hơn 1 tỷ đô la Mỹ và có tốc độ tăng trưởng kép.
Hàng năm đạt 30% đến năm hai nghìn hai mươi.
Đáng chú ý là các mảng dịch vụ không phải là vận chuyển người.
Như giao đồ ăn trực tuyến được dự báo sẽ chiếm tỷ trọng doanh thu ngày càng lớn.
5 năm nữa, mảng dịch vụ này sẽ chiếm tới 50% giá trị thị trường.
Dịch COVID-19 có thể sẽ đẩy nhanh hơn nữa sự dịch chuyển về cơ cấu này.
Thưa quý vị và các bạn.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
chương trình phát sóng lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần
Từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.